Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành thông xe sớm nhánh cầu vượt Nguyễn Tri Phương kết nối với đường Võ Văn Kiệt.
Nhằm kéo giảm ùn tắc giao thông, nâng cao hiệu quả của trục đường Võ Văn Kiệt, đường hầm sông Sài Gòn với đường Mai Chí Thọ.
Nhánh cầu N2 được thông xe sớm là một trong ba nhánh cầu Nguyễn Tri Phương được xây dựng mới.
Nối từ cầu Nguyễn Tri Phương hiện hữu xuống đường Võ Văn Kiệt.
Ở hướng đi quận 1, có chiều dài gần 150 m, rộng 6,5 m, đáp ứng một làn xe hỗn hợp.
Nhánh cầu N2 vốn được khởi công vào cuối năm 2016 với giá trị hạng mục công trình là 35,8 tỷ đồng.
Có kết cấu bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực, tuổi thọ thiết kế theo quy trình là 100 năm.
Việc thông xe sớm nhánh cầu Nguyễn Tri Phương là một trong những biện pháp hiệu quả nhất mà cơ quan chức năng thành phố thực hiện.
Nhằm kéo giảm ùn tắc giao thông tại giao lộ Trần Hưng Đạo, Nguyễn Tri Phương.
Vốn là một trong 37 điểm nóng về ùn tắc của thành phố.
Đồng thời quá trình thông xe sớm tạo điều kiện thuận lợi cho các luồng giao thông trên địa bàn thành phố.
Góp phần nâng cao hiệu quả khai thác trục đường Võ Văn Kiệt, đường hầm sông Sài Gòn với đường Mai Chí Thọ.
Dự kiến hai nhánh cầu còn lại của cầu Nguyễn Tri Phương là nhánh N1 sẽ được thông xe trước ngày 30 tháng 9.
Nhánh N3 và đường ven kênh thông xe trước ngày 31 tháng 10 trong năm 2015.